Xử lý nghiêm việc đổi tiền không đúng quy định, đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 vui tươi.
Lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Tại chỉ thị mới được ban hành này, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương chủ động theo dõi sát diễn biến tình hình kinh tế.
Thế giới, trong nước để điều hành thận trọng, linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Phối hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm góp phần.
Kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Bên cạnh đó, điều tiết tiền tệ hợp lý, điều hành lãi suất tỷ giá phù hợp tình hình thị trường.
Diễn biến vĩ mô và mục tiêu chính sách tiền tệ, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và giám sát hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, bảo đảm an toàn hệ thống.